Chiều nay, sau khi biểu quyết thông qua các nghị quyết của Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã phát biểu bế mạc kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, sau 21 ngày làm việc nghiêm túc, khẩn trương, khoa học, dân chủ và trách nhiệm cao, hôm nay kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15 đã hoàn thành các nội dung chương trình đề ra.
Quốc hội đã dành nhiều thời gian thảo luận tình hình và kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, kế hoạch đầu tư công năm 2022, quyết định nhiều vấn đề kinh tế xã hội quan trọng của đất nước.
Quốc hội đã hoàn thành khối lượng lớn công việc lập pháp, thông qua 6 luật, 3 nghị quyết, thảo luận lần đầu dự án luật đất đai sửa đổi và 6 dự án luật khác, tiến hành giám sát tối cao việc thực hiện chính sách pháp luật về thực hành tiết kiệm, chống lãng phí giai đoạn
Đây là chuyên đề giám sát được cử tri, nhân dân cả nước và dư luận đặc biệt quan tâm, có quy mô và lực lượng huy động tham gia rất lớn, tiến hành chất vấn các thành viên chính phủ, kiện toàn công tác nhân sự.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng hoạt động của Quốc hội nhất định sẽ ngày càng có chất lượng cao hơn, dân chủ hơn, sáng tạo, quyết liệt và thiết thực hơn, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.